Với cự ly bắn tầm gần, đạn chùm có khả năng sát thương cao.
Súng hoa cải đã trở thành nỗi kinh hoàng trong mỗi cuộc thanh toán đẫm máu của giới giang hồ từ Bắc chí Nam.
Thế nhưng năm 2020, tại đường Phan Bội Châu, thành phố Hải Phòng.
Trong lúc người dân đang uống trà thì tiếng súng vang lên.
Một người đàn ông gục xuống tại chỗ.
Chuyện gì đã xảy ra? Ai là kẻ manh động, thách thức cả pháp luật?
Khoảng 8 giờ ngày 14 tháng 6 năm 2020.
Người dân đang ngồi uống nước tại quán trà Hoa Cúc, đường Phan Bội Châu, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Bất ngờ nghe hai tiếng giống tiếng súng nổ.
Ngay sau đó, một người đàn ông đang ngồi tại quán này nằm gục với vết thương nặng, chảy nhiều máu ở vùng mặt.
Theo một số người dân chứng kiến sự việc, nghi phạm đi trên một chiếc ô tô hiệu Kia Morning.
Thời điểm xảy ra sự việc, có rất đông khách hàng đang ngồi tại quán trà Hoa Cúc.
Vụ việc khiến khu vực này náo loạn cả lên.
Ngay sau khi vụ án xảy ra, phòng cảnh sát hình sự, phòng kỹ thuật hình sự công an thành phố Hải Phòng.
Công an quận Hồng Bàng và các cơ quan chức năng khám nghiệm hiện trường, thu thập các tài liệu chứng cứ phục vụ công tác điều tra.
Sinh sống tại quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Nạn nhân được đưa vào bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp để cấp cứu và được chuyển lên Hà Nội để cứu chữa vết thương vỡ quai hàm.
Loại súng mà hung thủ đã gây ra nghi là súng hoa cải.
Theo tài liệu điều tra, nạn nhân từng có một tiền án về tội đe dọa giết người.
Nhiều tiền sự và có quan hệ xã hội phức tạp.
Nạn nhân này trước đó từng nhiều lần bị nổ súng và bị tạt axit vào năm 2008 và phải sang nước ngoài để phẫu thuật.
Nạn nhân từng được xem là đàn anh đàn chị trong giới giang hồ ở Hải Phòng, nổi tiếng từ những năm 1990.
Thời điểm xảy ra vụ việc có rất nhiều người dân, nhưng hiện trường không thu giữ được nhiều dấu vết của tội phạm.
Không có nhân chứng trực tiếp, kẻ gây án rất manh động, liều lĩnh.
Có sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Theo tài liệu điều tra của Công an thành phố Hải Phòng, trong các năm từ 2006 đến nay, tình trạng sử dụng súng hoa cải, súng tự chế trong giới giang hồ để gây án.
Đã trở thành vấn đề nổi cộm, bức xúc, ám ảnh trong xã hội, gây nhiều vụ án đặc biệt nghiêm trọng, làm mất an ninh trật tự, gây khó khăn cho công tác điều tra phá án.
Ngày 19 tháng 6, lãnh đạo công an thành phố Hải Phòng chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Công an thành phố tập trung lực lượng thu thập thông tin liên quan đến vụ việc, báo cáo đề nghị Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Nhanh chóng điều tra, làm rõ vụ án trong thời gian sớm nhất.
Đặc biệt khi bắt tay vào điều tra vụ án, lực lượng phá án gặp rất nhiều khó khăn trong công tác điều tra, thu thập tài liệu chứng cứ khi bản thân ông Lợi Nam, nạn nhân của vụ án.
Sau khi bị nổ súng có thái độ không hợp tác với cơ quan điều tra.
Không cung cấp các mâu thuẫn, các mối quan hệ xã hội.
Lực lượng chức năng xét thấy vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Địa điểm xảy ra vụ án tại khu vực trung tâm thành phố Hải Phòng, nơi tập trung đông người, gây hoang mang dư luận, gây mất an ninh trật tự.
Hơn 100 cán bộ, chiến sĩ của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an quận Hồng Bàng và các phòng nghiệp vụ phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự.
Các cục nghiệp vụ Bộ Công an để truy xét đối tượng gây án.
trước đây nói đến
Trước đây, nói đến khu vực Hải Phòng, Quảng Ninh, việc sử dụng súng để dằn mặt, tranh giành lãnh địa của giang hồ.
Chắc chắn nhiều người đều cho rằng đó là chuyện thường ngày ở huyện.
Và chuyện thanh toán nhau bằng phớ, giao tông được coi là biện pháp chính để giải quyết ân oán giang hồ.
Thì khoảng hơn 10 năm trở lại đây, sự xuất hiện của các loại hàng nóng đã khiến giang hồ đất cảng ngày càng manh động.
Cuộc chiến lấy số vì thế cũng tàn khốc hơn.
Lực lượng công an áp dụng đồng bộ các biện pháp điều tra.
Mở rộng hiện trường, ra soát các đối tượng nghi vấn có quan hệ mâu thuẫn với bị hại.
Trong đó đáng chú ý, lực lượng công an đã phải kiểm tra xác minh hàng trăm phương tiện tại Hải Phòng.
Và các tỉnh thành phố lân cận có trùng đặc điểm xe ô tô của đối tượng sử dụng gây án.
Hàng loạt các biện pháp được triển khai, nhiều mũi trinh sát được tung vào cuộc điều tra.
Truy tìm tang vật của vụ án, tiến hành công tác kiểm tra, xác định các hộ dân với hàng nghìn nhân khẩu sinh sống trên địa bàn.
Xác minh và sàng lọc các đối tượng có biểu hiện nghi vấn về sử dụng thời gian trong địa điểm xảy ra vụ án.
Phát động phong trào toàn dân tố giác tội phạm.
Khẩn trương thu thập tài liệu, chứng cứ liên quan, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng xác định được nghi phạm là Vũ Quốc Long.
Sinh năm 1969, thường trú tại phường Đông Hải 1, Hải An, thành phố Hải Phòng.
Khi lực lượng chức năng đến tìm Long tại nơi hắn đang ở thì được biết.
Sau khi sự việc xảy ra, Long không có mặt ở nhà.
Qua nhiều ngày truy tìm nghi phạm, đến 7 giờ ngày 21 tháng 6, lực lượng chức năng xác định.
Long đang trọ tại đường Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Ngay lập tức, lực lượng tham gia phá án lên đường bắt giữ được nghi phạm.
Khi hắn đang lẩn trốn tại phường Bạch Mai, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Tại cơ quan điều tra, Vũ Quốc Long khai nhận do có mâu thuẫn trong sinh hoạt từ trước.
Và nghi ngờ Tô Thắng Lợi cho người theo dõi làm hại gia đình mình.
Nên khoảng cuối năm 2019, Long mua một khẩu súng bắn đạn hơi.
Khẩu súng có kích thước khoảng 121 cm, gồm cả ống giảm thanh và lắp ống ngắm.
Được Long mua trên mạng xã hội với giá 25 triệu đồng.
Rồi đem về nhà trọ tại đường Linh Đàm cất giấu và tập ngắm bắn.
Khoảng cuối tháng 4 năm 2000.
Vũ Quốc Long ra đường Tô Hiệu, quận Lê Trân, Hải Phòng mua chiếc biển kiểm soát số 15A 40923.
Đem về nhà cất giấu. Chờ thời cơ thích hợp ra tay giải quyết Tô Thắng Lợi.
Sau khi dành thời gian theo dõi và nắm được thói quen sinh hoạt của Lợi Nam.
Long thấy người này thường ngồi uống nước tại một quán trà hoa cúc trên phố Phan Bội Châu.
Đây là điểm đông người tập trung, phương tiện dễ qua lại, Long quyết định ra tay hành sự.
Ngày 13 tháng 6, Long thuê xe ô tô taxi Hyundai i10 màu bạc.
Được tháo mào và đồng hồ tính cước biển kiểm soát Hà Nội rồi đem theo súng.
Và kèm theo chiếc biển kiểm soát 15A 40923 mà Long đã mua để chạy về Hải Phòng.
Khoảng 20 giờ cùng ngày, tại Hải Phòng, Long tháo biển kiểm soát Hà Nội.
Và lắp biển kiểm soát 15A 40923 mà Long đã mua vào xe ô tô rồi lên xe ngủ.
Khoảng 7 giờ 30 phút ngày 14 tháng 6, Long lái xe đến quán trà Hoa Cúc trên đường Phan Bội Châu.
Phát hiện anh Tô Thắng Lợi nên quay xe và dừng lại trước cửa nhà cách chỗ Lợi ngồi khoảng 10 mét.
Long hạ ghế phụ lái hết về phía sau, trèo ra ghế sau lấy túi đựng súng, lấy súng lắp đạn và nòng giảm thanh.
Lấy tấm che nắng màu bạc gắn lên kính.
Long ngồi quỳ tại ghế phụ lái, đưa nòng súng tì lên cửa kính, hướng về Tô Thắng Lợi ngắm và bắn trúng vào mặt nạn nhân.
Sau khi bắn xong, Long vứt súng ở phía sau ghế, kéo ghế về vị trí ban đầu, dỡ tấm chống nắng xuống rồi sang ghế lái điều khiển xe bỏ về hướng nhà hát lớn thành phố.
Rồi đi tiếp vào cuối ngõ 202 Phương Lưu.
Tại đây, Long dùng cle thay lại biển kiểm soát.
Sau đó mang cất dấu súng, biển kiểm soát giả tại nhà trọ.
Tại Phương Lưu, Đông Hải 1, quận Hải An và đi về Hà Nội theo hướng ra đường Bao Trần Hưng Đạo lên cao tốc Hải Phòng Hà Nội tại nút giao Đình Vũ.
Từ lời khai của Long, cơ quan công an thu giữ tang vật gồm một khẩu súng dài 121 cm, bao gồm cả ống giảm thanh và ống ngắm.
Mười viên đạn bằng kim loại hình nấm.
Đường kính đáy 0,3 cm, đạn dài 0.
Và 5 viên đạn kim loại màu xám đen kích thước 0,8 x 0,3 cm.
Hai biển kiểm soát xe ô tô, một hình chữ nhật và một hình vuông, đều có số là 15A.
Một xe ô tô nhãn hiệu Hyundai i10 màu bạc.
biển kiểm soát ba mươi e ba mươi ba nghìn một trăm hai mươi năm
Cùng với sự hội nhập và phát triển kinh tế, Hải Phòng những năm gần đây cũng đã phát sinh các loại tội phạm.
Với các phương thức thủ đoạn mới như hoạt động bảo kê, kinh doanh bến bãi, cho vay nặng lãi, tổ chức cờ bạc lớn.
Các nhóm đối tượng chuyên sử dụng các loại vũ khí nóng gây án, tội phạm cướp trên các tuyến giao thông, trộm cắp đòi tiền chuộc.
Các băng ổ nhóm tại thành phố Hải Phòng.
Đó là những thách thức lớn đối với lực lượng công an thành phố Hải Phòng nói chung.
Vì vậy mà lực lượng công an luôn triển khai các chương trình, kế hoạch tấn công, trấn áp tội phạm.
Chủ động nắm tình hình, tổ chức lực lượng, tập trung đấu tranh, ngăn chặn kịp thời hoạt động của tội phạm.
Giữ vững ổn định, trật tự, an toàn xã hội, góp phần xây dựng môi trường xã hội lành mạnh, an toàn, phục vụ đắc lực sự nghiệp phát triển của thành phố Cảng.